Tổng cục Hải quan yêu cầu doanh nghiệp nhập khẩu các mặt hàng được miễn thuế phải báo cáo với cơ quan hải quan nơi nhập khẩu tình hình sử dụng hàng hóa chậm nhất là 60 ngày kể từ ngày có văn bản được cấp thẩm quyền công bố hết dịch.
Trường hợp quá 60 ngày mà doanh nghiệp vẫn không báo cáo tình hình sử dụng hàng hóa, cơ quan hải quan sẽ tiến hành lập kế hoạch kiểm tra sau thông quan và xử phạt theo quy định.
Tổng cục Hải quan cũng yêu cầu Cục Hải quan các tỉnh, thành phố thực hiện báo cáo số lượng hàng hóa nhập khẩu miễn thuế.
Số tiền thuế nhập khẩu được miễn vào ngày mười hàng tháng về Tổng cục Hải quan thuộc Cục Thuế xuất nhập khẩu, Cục Kiểm tra sau thông quan.
Báo cáo số lượng hàng hóa nhập khẩu miễn thuế tồn kho chậm nhất là 65 ngày sau khi cấp có thẩm quyền công bố hết dịch.
Theo thông tin từ Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, các sân bay đã giảm khoảng 20% lượng khách so với cùng kỳ năm 2019 do ảnh hưởng của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19.
Theo ông Lại Xuân Thanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam nhận định.
Bên cạnh các hành khách quốc tế đã đến Việt Nam từ trước khi xảy ra dịch COVID-19, sẽ ít có khách quốc tế mới đến Việt Nam.
Nên trong khoảng từ 1 đến 2 tháng tới lượng khách sẽ còn giảm hơn.
Lượng khách giảm mạnh tại các thành phố du lịch như Nha Trang, Phú Quốc, Đà Nẵng hay thành phố Hồ Chí Minh.
Duy chỉ có sân bay Nội Bài là còn giữ được lượng khách ổn định với
Lượt chuyến mỗi ngày, song cũng giảm khoảng 100 lượt chuyến so với dịp cao điểm Tết Canh Tý năm 2020.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam công bố chỉ ngay trong tuần đầu tiên khi thực hiện việc dừng bay tới các vùng có dịch.
Đó là từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 2, thiệt hại ban đầu của các hãng hàng không Việt Nam đã lên tới hơn 10.000 tỷ đồng.
Sáng nay, đại diện hãng hàng không Bamboo Airways cho biết rằng với mong muốn chung tay góp sức chia sẻ.
Cùng với cộng đồng trong việc phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 gây ra.
Hãng hàng không Bamboo Airways sẽ triển khai chính sách hỗ trợ đối với các đối tác có nhu cầu vận chuyển vật tư.
Trang thiết bị y tế phục vụ trên các chặng bay nội địa của Bamboo Airways khai thác.
Thông qua các hình thức ưu tiên hàng hóa và hỗ trợ giá cước hàng hóa.
Chính sách áp dụng cho các lô hàng có đầy đủ hóa đơn và giấy chứng nhận vận chuyển phục vụ mục đích nhân đạo.
Hoặc hoạt động từ thiện cho phòng chống dịch covid mười chín.
Trong khi đó, thưa quý vị, trước cảnh báo hạn chế người dân di chuyển vào các vùng có dịch do Covid-19 gây ra.
Đã có rất đông người dân, chủ yếu là các em học sinh, sinh viên tại tỉnh Đắk Lắk đã phải hủy vé xe đã đặt trước của mình.
Và trước tình hình đó thì Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp vận tải trên địa bàn.
Hỗ trợ hoàn trả tiền và đổi vé cho hành khách.
Được đổi lại vé xe đi Đà Nẵng sau khi lịch học của con.
Gái phải lùi lại do ảnh hưởng của Covid-19.
Bà Hồ Thị Ngọc Liễu, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk hết sức phấn khởi.
Bởi như vậy, bà sẽ không phải mất thêm 300.000 đồng để mua lại chiếc vé khác cho con gái mình.
Cái động thái này có thể rất là tốt, tức là tạo mọi điều kiện để cho các em được đi lại dễ dàng.
Chứ mà như những năm trước mà nếu mà mình không đi như thế này á.
Thì bỏ vé thì chỉ có mất thôi, là mình phải mua vé khác.
Dù việc hoàn đổi vé như vậy sẽ.
Gây thiệt hại kinh tế không hề nhỏ đối với các doanh nghiệp vận tải.
Nhưng đến nay, tất cả các nhà xe trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đều đồng thuận.
Phối hợp với người dân thực hiện nghiêm hoạt động này.
Nhà xe Thái Sơn cũng hỗ trợ khách đổi trả và hoàn lại tiền vé.
Nếu mà những cái sinh viên bị dời lịch học.
Góp phần một công sức nhỏ nào đó để mình đẩy lùi cái dịch bệnh đang hiện tại.
Sở Giao thông đã chỉ đạo cho phòng nghiệp vụ là có văn bản.
Vừa gọi điện tới các doanh nghiệp để hỗ trợ.
Hành khách mà dời lại các ngày đi lại trong cái dịp được nghỉ do dịch cúm.
Thì các doanh nghiệp đã chủ động coi như cùng hỗ trợ với sinh viên và người lao động để hoàn trả vé.
Bên cạnh việc hoàn đổi vé cho người dân.
Bất cứ hành khách nào đến các bến xe đều sẽ được phát khẩu trang miễn phí.
Hành động nhỏ nhưng đầy ý.

Thấy quyết tâm của tỉnh Đắk Lắk cùng chung tay góp sức phòng chống và ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong sáng nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi kiểm tra và làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Về tình hình sản xuất, hoạt động quản lý khai thác thủy sản và công tác liên quan đến việc khắc phục các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC.
Đã kết luận trong đợt kiểm tra lần thứ hai vừa qua.
Theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng, từ năm 2007 đến nay, Đà Nẵng không có tình trạng tàu cá nào vi phạm vùng biển nước ngoài.
Ủy ban nhân dân thành phố đã tạo điều kiện lắp đặt hệ thống giám sát hành trình cho tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Siết chặt quản lý truy xuất nguồn gốc cũng như tăng cường tuyên truyền đối với bà con người dân về các khuyến nghị của EC.
Tuy nhiên, với đặc thù là trung tâm nghề cá lớn nhất miền Trung, cảng cá và âu thuyền Thọ Quang kiểm soát trung bình từ 17 đến 19.000 lượt tàu cá ra vào.
Với sản lượng dao động từ 36 đến 38 nghìn tấn một năm, nên công tác kiểm soát về hành trình và sản lượng thủy sản tại đây vẫn còn nhiều khó khăn.
Khó khăn lớn nhất là cái vấn đề về ngư dân khi khai thác trên biển thì thường là coi như là điều kiện sóng gió, cho nên ghi nhật ký khai thác.
Có phần không đầy đủ. Vì vậy là cái giữa nhật ký khai thác và cái sản lượng mà bốc lên bến thì thường có cái sự sai số.
Chúng tôi yêu cầu là về cái sản lượng khai thác được ghi tại nhật ký và sản lượng như kiểm tra thực tế là phải không có sai lệch quá 20%.
Nếu quá 20% thì chúng tôi sẽ chuyển cho coi như là cơ quan thanh tra và coi như văn phòng.

Kiểm tra, đoàn công tác đã nêu ra nhiều tồn tại trong vấn đề quản lý.
Hồ sơ ghi chép về nhật ký khai thác của các tàu cá còn thiếu độ tin cậy, dẫn đến sự sai lệch trong khai báo sản lượng thủy sản.
Và công tác truy xuất nguồn gốc, việc phân loại, bảo quản chất lượng thủy sản cũng gặp nhiều trở ngại.
Ví dụ như vừa rồi kiểm tra Đà Nẵng là nhiều cái loài mà Việt Nam không có hoặc có rất ít nhưng mà sản lượng lại rất nhiều.
Vì đưa cái sản phẩm nhập vào lẫn vào cái sản phẩm mà đánh bắt.
Như vậy là khi người ta cộng tổng lại, người ta xem cái phần của anh trong nhà máy thì không thể khớp được.
Và để mà triển khai được cái truy xuất nguồn gốc thì cái hạ tầng thủy sản là vấn đề rất quan trọng.
Kết thúc buổi làm việc, đoàn công tác yêu cầu các đơn vị liên quan cần phải nỗ lực hơn nữa để giải quyết khuyến nghị của EC.
Tập trung vào bốn nhóm giải pháp lớn, đó là xử lý nghiêm, xử lý mạnh các tàu cá vi phạm, giám sát chặt chẽ hành trình.
Ra vào cảng, đảm bảo truy xuất nguồn gốc và vấn đề thực thi pháp luật.
Được biết, hiện nay Việt Nam đã đáp ứng trên 90% tàu cá có chiều dài trên 24 mét được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Đây là một tín hiệu khả quan, thể hiện sự tích cực của chính quyền và ngư dân nhằm từng bước tháo gỡ thẻ vàng của EC.
Thưa quý vị, do điều kiện thời tiết thay đổi bất lợi, việc vận chuyển mua bán giết mổ, tiêu thụ bò vào cuối năm 2000.
Vào đầu năm 2020 tăng cao, cộng thêm sức đề kháng của bò đã giảm, dẫn đến tình trạng bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện trên đàn bò tại huyện Đồng Xuân của tỉnh Phú Yên.
Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện tại 6 xã và một thị trấn ở huyện Đồng Xuân.
Số bò mắc bệnh chủ yếu trên đàn bò cái đang mang thai và người dân thì không tiêm phòng.
Bò dưới 14 ngày tuổi và số bò người dân mua từ nơi khác về chưa qua tiêm phòng vaccine lở mồm long móng.
Không nuôi cách ly.
Nhập đàn sớm làm cho bệnh phát sinh.
Trước tình hình trên, ngành chức năng của huyện Đồng Xuân đã kiểm tra và hướng dẫn người dân cách điều trị.
Tổ chức tiêm phòng bao vây các điểm dịch, phun thuốc tiêu độc, khử trùng, vệ sinh chuồng trại sạch sẽ và bổ sung các chất khoáng cho đàn bò để nâng cao sức đề kháng cho đàn bò.
Đồng thời khuyến cáo người dân hạn chế đi lại những nơi có bệnh lở mồm long móng nhằm hạn chế lây lan, có biện pháp ngăn chặn bùng phát dịch bệnh.
Con gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ có dấu hiệu bệnh đang trên đường vận chuyển vào các tỉnh phía Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện và thu giữ.
Và đây là số gia cầm nếu như không phát hiện thu giữ kịp thời sẽ rất nguy hiểm.
Bởi tình hình dịch cúm gia cầm Ah5N6 trên cả nước đang diễn biến phức tạp.
Và Quỳnh Lưu cũng là huyện vừa có 4 ổ dịch được phát hiện trước đó.
Ngày 14 tháng 2 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Quỳnh Hồng, đội quản lý thị trường số 4.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An và đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳnh Lưu.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô do ông Nguyễn Ngọc Thôi, chú tại Đà Nẵng điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 80 thùng giấy chứa 7.000 con gia cầm khoảng 5 ngày tuổi.
Trong đó gà là 3.600 con, vịt là 3.400 con.
Toàn bộ gia cầm đều không có giấy chứng nhận kiểm dịch, không có nguồn gốc xuất xứ và có dấu hiệu của dịch bệnh.
Lái xe Nguyễn Ngọc Thôi đã thừa nhận toàn bộ gia cầm trên được vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Thưa quý vị, cũng tại tỉnh Nghệ An, tại xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, sắp đến ngày thu hoạch.
Thế nhưng nhiều diện tích nuôi ngao của nhiều hộ dân đã bị chết hàng loạt, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Toàn xã Nghi Thiết, Nghi Lộc.
Có hơn 16 hectare bãi triều nuôi ngao.
Ngao bắt đầu chết từ đầu tháng 1.
Lúc đầu ngao chỉ rải rác, càng về sau mật độ chết ngày càng dày đặc.
Đến thời điểm này, số lượng ngao nuôi thương phẩm bị chết lên đến gần 1.000 tấn.
Nơi thấp tỷ lệ thiệt hại từ 50 đến 60%.
Nơi cao thiệt hại từ 80 đến 90%.
Ngay cả ngao tự nhiên trên bãi biển cũng chết.
Đây là hiện tượng hiếm thấy từ trước đến nay.
Xuân năm mới thì tôi cảm thấy là trong cái việc nuôi trồng thủy hải sản cho đến hôm nay.
Chết quá nhiều.
Thì đặc biệt là chúng tôi đã thả con giống thì chúng tôi cũng đã là xem xét con giống.
Những cái doanh nghiệp có uy tín thì trên địa bàn của xã Nghi Thiệt này.
Cũng như là các địa bàn khác, địa bàn bản.
Nhưng mà do cái điều kiện là môi trường hay là do thời tiết thì chúng tôi cũng chưa được biết.
Nhưng mà thấy nghêu nó chết nhiều quá.
Cả 7 trong số 7 bãi nuôi ngao của các hộ dân tại đây đều chết trắng.
Hiện ước tính thiệt hại gần 10 tỷ đồng.
Không chỉ xót xa vì mất của, nhiều hộ gia đình còn phải thuê người nhặt vỏ.
Xác ngao càng sớm càng tốt để bảo vệ bãi.
Công nhặt vỏ ngao lên đến 200.000 đồng một buổi.
Nhưng thời buổi nông vụ, thuê được người thu dọn vỏ ngao cũng khó khăn.
Tình hình không biết thế nào mà năm nay nghêu nó chết nhiều lắm.
Chết liên tục, đợt này là đợt 3.
Nhưng mà số lượng chết là phải 80%.
Do đó hàng ngày như này phải thuê là công nhân như là bốc một ngày là hơn 1 triệu đồng.
Tiếng 25.000 mà họ không muốn bốc cho đâu.
Sau khi có thông tin, đại diện phòng nông nghiệp huyện Nghi Lộc đã cử cán bộ xuống lấy mẫu xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Trước mắt, chính quyền xã Nghi Thiết đang chỉ đạo các hộ nuôi ngao khẩn trương thu gom xác ngao chết.
Tiến hành vệ sinh đầm bãi để tránh ô nhiễm môi trường và cứu lớp ngao còn lại.
Thông tin nằm cái tình hình dịch bệnh về nuôi ngao ở một số hộ thì có chết rải rác.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho cán bộ nông nghiệp của xã cũng đi kiểm tra.
Và đã báo cáo với cho phòng nông nghiệp của huyện.
Hiện nay chúng tôi đã tiến hành lấy mẫu và để đi xét nghiệm, còn đang chờ cái kết quả.
Kết quả như thế nào thì chúng ta đang chờ cấp trên rồi sau đó chúng ta sẽ công bố cho các cái hộ nuôi được biết.
Đây không phải là lần đầu tiên xã Nghi Thiết xảy ra hiện tượng ngao chết hàng loạt.
Trong năm ngoái có hai đợt ngao chết vào tháng 2 và tháng 11 nhưng số lượng không nhiều.
Mong mỏi của người dân là các ngành chức năng sẽ sớm tìm ra nguyên nhân ngao chết để có giải pháp cho những mùa vụ sau.
Đầu quý 2 năm 2020, Sở Xây dựng Hà Nội sẽ kiểm tra công tác quản lý nhà nước.
Trong việc quản lý sử dụng nhà trung cư trên địa bàn thành phố.
Trong quý 2 năm 2020, đoàn sẽ kiểm tra các quận huyện Long Biên, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hà Đông.
Thanh Xuân, Cầu Giấy, Ba Đình, Đống Đa, Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai và Thanh Trì.
Còn trong quý 3, quý 4 năm 2020 sẽ kiểm tra tại các huyện.
Gia Lâm, Hoài Đức, Trương Mỹ, Thanh Ngoai, Mê Linh, Đan Phượng và Quốc Oai.
Đợt kiểm tra này sẽ làm rõ những hạn chế khó khăn cần tháo gỡ, xác định nguyên nhân trách nhiệm.
Nhằm kịp thời chấn chỉnh, hướng dẫn khắc phục những tồn tại hạn chế, thiếu sót trong công tác quản lý vận hành sử dụng nhà trung cư.
Đặc biệt là việc bàn giao quản lý sử dụng quỹ bảo trì trung cư khi một số chủ đầu tư cố tình ôm quỹ.
Không bàn giao cho ban quản trị tòa nhà, ảnh hưởng đến quyền lợi của cư dân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng. Mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.